Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Tính đến 17 h ngày 15 tháng 10, trên địa bàn tỉnh có hai người chết do nước lũ.
Năm xã bị cô lập, nhiều đoạn đường quốc lộ bị ngập sâu, cấm lưu thông.
Mưa lớn trong nhiều ngày khiến cho 131 xã phường của 13 huyện thành thị.
Với 44.051 hộ trên 184.741 người bị ngập sâu.
Trong đó, 35 xã bị cô lập, 226 trường học với 3.296 phòng học bị ngập lũ.
Nhiều tuyến đường quốc lộ chạy qua địa phận tỉnh bị ngập, cấm lưu thông.
Quốc lộ 48E thuộc xã Nghĩa Bình, huyện Nghĩa Đàn, đường tỉnh 544 thuộc xã Châu Phong, huyện Quỳ Châu.
Đường tỉnh 538 thuộc xã Thịnh Thành, huyện Yên Thành.
Theo báo cáo nhanh, Nghệ An có 2 trường hợp tử vong, gần 7.000 hecta lúa hoa màu.
Và gần 2.000 hectare diện tích nuôi cá tôm bị ngập.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Chỉ đạo các ban, ngành địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, tăng cường công tác thông tin truyền thông.
Nhất là vùng sâu, vùng xa, vùng ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp.
Triển khai ngay công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ, kiểm tra bảo đảm an toàn công trình.
Các hồ chứa nước, bố trí lực lượng, phương tiện tại những khu vực sung yếu để sẵn sàng cứu hộ, cứu nạn khi có sự cố.
Tích cực vận hành các trạm bơm tiêu, cống tiêu và hệ thống kênh tiêu để tiêu úng, bảo vệ lúa và hoa màu.